Sau 2 ngày mất liên lạc, các đơn vị cá nhân tham gia tìm kiếm đã xác định tàu cá QNG 11150 do ông Cao Văn Hiệp ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi làm thuyền trưởng đã bị chìm tại khu vực Hòn Bàn Tham, cách cửa biển Sa Kỳ khoảng 5 hải lý.
Hiện công tác trục vớt đưa tàu bị nạn vào bờ được tiến hành rất khẩn trương và tiếp tục tìm kiếm 4 ngư dân bị mất tích.
Sau khi phát hiện tàu cá bị nạn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi và chính quyền địa phương đã huy động 5 tàu cá với hơn 40 ngư dân và thợ lặn tiến hành trục vớt, cứu kéo phương tiện bị nạn vào bờ nhằm tìm kiếm nạn nhân bị kẹt trong tàu.
Tuy nhiên đến chiều ngày 10 tháng 12, các lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy thi thể ngư dân nào. Hiện các ngư dân địa phương tiếp tục nỗ lực tìm kiếm 4 ngư dân mất tích.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12, tàu cá QNG 11150 TS công suất 80 mã lực do ông Cao Văn Hiến.
Làm thuyền trưởng cùng con trai là Cao Thành Nam và hai bạn tàu là ông Dương Việt Cường ở xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi và Trần Văn Thu ở tỉnh Quảng Trị hành nghề lưới kéo trên vùng biển tỉnh Quảng Ngãi thì bị mất tích.
Những ngày qua, gia đình ngư dân, chính quyền địa phương và lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã liên lạc với hơn 30 phương tiện đang hoạt động gần khu vực tàu bị nạn, nỗ lực tìm kiếm các thuyền viên bị mất tích.
Tuy nhiên hiện các ngư dân vẫn chưa được tìm thấy sau 3 ngày bị nạn.